Một ổ nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng với hình thức bán vé máy bay giá rẻ vừa bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội triệt phá.
Các đối tượng đã lừa được nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt được khoảng 20 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Đức Tùng cầm đầu đường dây này đã thuê một số đối tượng thông thạo chuyên môn về tin học công nghệ để làm việc với mức lương cao nhất lên đến 100 cho đến 150 triệu đồng một tháng.
Sau đó hướng dẫn nhân viên thực hiện hành vi lừa đảo với phương thức thủ đoạn mua hàng nghìn tài khoản Facebook ảo trên mạng xã hội, đăng bài cần tuyển dụng cộng tác viên bán vé máy bay toàn quốc.
Ngày 19 tháng 12, khi đang thực hiện hành vi, các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện tại hai trung cư trên địa bàn quận Thanh Xuân và Hà Đông.
Cơ quan công an cho biết số tiền chiếm đoạt được Tùng xóa dấu vết bằng cách chuyển qua sàn mua bán tiền ảo mở tại nước ngoài, gây khó khăn trong quá trình điều tra xác minh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Từ tháng 6 vừa qua cho đến khi bị bắt đã lừa được nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt được khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với 14 đối tượng.
Là nhân viên môi giới, tư vấn xuất khẩu lao động, một nữ đối tượng trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã cấu kết với các đối tượng ở nước ngoài để đưa người sang các tiểu vương quốc Ả Rập.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Thị Ngọc Lê, 32 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều về hành vi mua bán người.
Theo điều tra, Lê làm công việc môi giới, tư vấn xuất khẩu lao động từ năm 2020 và được giới thiệu cho một thanh niên không rõ lai lịch tại Dubai.
Thông qua những lần nói chuyện, Lê được người này mời tuyển cộng tác viên người từ Việt Nam đi xuất khẩu lao động tại Dubai với công việc và mức lương hấp dẫn.
Khoảng từ tháng 6 vừa qua cho đến nay, Lê đã cấu kết với thanh niên kia tuyển được 5 lao động đi Dubai, chia làm hai lần xuất cảnh, thu lợi 140 triệu đồng.
Trên thực tế, số lao động mà Lê đưa qua Dubai không được bố trí làm việc đúng như cam kết.
Khi muốn về nước thì người lao động bị bán ngay sang công ty khác, thậm chí có người bị cưỡng ép lao động làm công việc lừa đảo qua mạng internet.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
2024, Công an tp Huế phát hiện bắt giữ Lê Thúc Anh Quân, sinh năm 2005, trú tại phường Đúc, thành phố Huế, có hành vi tàng trữ một lượng lớn ma túy.
Ngày 21 tháng 12, tại khách sạn Đạt Anh, lực lượng công an đã bắt quả tang Quân có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là 67 viên nén có tổng khối lượng hơn 45.
6 gói ma túy và 23 gói nước vui, đồng thời thu giữ nhiều dụng cụ như cân tiểu ly, bao ni lông dùng để cân đo, phân nhỏ ma túy.
Tối cùng ngày, Công an thành phố Huế tiếp tục bắt giữ Bùi Quang Tân, sinh năm 2006, trú tại Hương Vinh, thành phố Huế, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chỉ sau 6 giờ gây án, nhóm 4 đối tượng trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT ở phố Công Hà, phường Hà Mãn.
Thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã bị công an thị xã Thuận Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bắc Ninh điều tra, làm rõ và bắt giữ.
Nhóm đối tượng trên gồm Đặng Gia Tạo, Đặng Gia Nhân, Hoàng Đình Bình, Hoàng Đình Tuyển.
Theo điều tra, các đối tượng đã bàn bạc thống nhất đột nhập vào cửa hàng FPT trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ 45 phút ngày 21 tháng 12, hai đối tượng dùng xà cầy cậy cửa sổ, lẻn vào trong cửa hàng FPT.
Trộm cắp 44 chiếc điện thoại iPhone các loại, tổng trị giá gần 1,5 tỷ đồng và 30 triệu đồng tiền mặt.
Sau đó, hai đối tượng chia nhau tài sản trộm cắp được, mang về cho Nhân và Tuyển cất giấu. Hai anh em là dùng xà cầy là thay nhau cậy cửa sổ. Sau khi mà cậy được cửa sổ xong thì em trèo vào trước, Bình trèo vào sau. Rồi sau khi vào trong thì em với Bình là tắt hệ thống cam rồi lấy tiền và lấy điện thoại. Sau khi lấy xong.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng đã tiêu hủy đầu thu điều hành camera và toàn bộ số tang vật gây án.
Đồng thời chia nhỏ số tài sản trộm cắp được cất giấu ở nhiều nơi.
Do đó, trong quá trình điều tra, bắt giữ các đối tượng, cơ quan công an gặp nhiều khó khăn.
Sau khi tiếp nhận hiện trường của vụ án, chúng tôi đánh giá đây là một vụ án đặc biệt.

Hiện trường chúng tôi đánh giá đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đây rất là liều lĩnh và am hiểu địa bàn.
Cũng như là am hiểu quy luật hoạt động của cửa hàng tiện ích FPT.
Từ cơ sở đó, chúng tôi đã báo cáo giám đốc công an tỉnh để huy động lực lượng của các phòng nghiệp vụ xuống phối hợp để giải quyết vụ án.
Từ nhận định ban đầu thì chúng tôi đã huy động tối đa lực lượng.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ từ các biện pháp rà soát đối tượng, rà soát an ninh, camera an ninh.
Rồi dàn dựng đúng đối tượng trên địa bàn.
Sau tiếng đồng hồ thì chúng tôi đã dựng được đối tượng và chúng tôi đã truy bắt đến nay.
Tạm giữ 4 đối tượng thực hiện hành vi phạm tội và thu hồi hầu hết tài sản mà các đối tượng đã trộm cắp được.
Hiện công an thị xã Thuận Thành đã thu giữ được 39 chiếc điện thoại iPhone, hơn 13 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Đồng thời ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đặng Gia Tạo, Hoàng Đình Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối với Đặng Gia Nhân và Hoàng Đình Tuyển về hành vi chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sáng nay cho biết vụ cháy xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại kho bông của công ty trách nhiệm hữu hạn Mây Siang.
Testilet Việt Nam, công ty chuyên sản xuất sợi 100% vốn nước ngoài, đóng tại thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
tính đến tám h ba mươi
8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đám cháy đã cơ bản được khống chế và không có thiệt hại về người.
Vụ hỏa hoạn bắt đầu bùng lên vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua. Nhận được tin báo, gần 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và huyện Châu Đức cùng với 10 xe chữa cháy đã được huy động để dập lửa.
Tại hiện trường, do chất cháy là sợi bông nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội, nhiệt lượng tỏa ra rất lớn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để ngăn không cho đám cháy lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, đám cháy được khống chế. Tuy nhiên, 2.000 m2 nhà xưởng đã bị thiêu rụi. Thiệt hại vụ cháy ban đầu ước tính khoảng 30 tỷ đồng.
Nhận định nguyên nhân ban đầu có thể là do chập điện nên xảy ra cháy, lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa liên tiếp phát hiện bắt giữ các đối tượng có hành vi tự chế pháo nổ, thu giữ số lượng lớn tang vật.
Điều đáng nói, các đối tượng này đều là học sinh và học chế tạo pháo qua mạng xã hội để bán lấy tiền tiêu xài.
Thời gian qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra không ít các vụ việc đau lòng liên quan đến việc tự ý chế tạo pháo nổ.
Hầu hết các đối tượng đều chỉ học cách chế tạo pháo trên mạng xã hội, không có kiến thức và điều kiện đảm bảo an toàn.
Càng gần đến thời điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến chế tạo, sản xuất, mua bán, sử dụng pháo trái phép dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Điều này tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe, tài sản cũng như tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an đề nghị người dân chung tay ngăn chặn các hành vi mua bán, chế tạo, tàng trữ pháo nổ trái phép, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thiếu tiền thì là em có lên mạng TikTok em tìm hiểu cách làm pháo, rồi là em mua đồ đạc của đồ làm pháo về, em đặt một người trên TikTok về, xong về em tìm hiểu xem ở trên mạng, rồi là em tự chế ra pháo, rồi là có nhu cầu bán cho những người sử dụng.
Thời gian qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra không ít các vụ việc đau lòng liên quan đến việc tự ý chế tạo pháo nổ. Hầu hết các đối tượng đều chỉ học cách chế tạo pháo trên mạng xã hội, không có kiến thức và điều kiện đảm bảo an toàn.
Qua đây thì công an huyện Lâm Thao cũng đưa ra cảnh báo đối với người dân là tuyệt đối không sử dụng đối với loại pháo tự chế không do nhà nước sản xuất và những loại pháo thuộc danh mục hàng hóa bị cấm.
Ngoài ra thì khuyến cáo người dân là tích cực tố giác tội phạm và những đối tượng có hành vi là buôn bán, sản xuất pháo tự chế trên địa bàn để lực lượng công an có thể đấu tranh xử lý kịp thời.
Càng gần đến thời điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến chế tạo, sản xuất, mua bán, sử dụng pháo trái phép dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Điều này tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe, tài sản cũng như tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an đề nghị người dân chung tay ngăn chặn các hành vi mua bán, chế tạo, tàng trữ pháo nổ trái phép, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.

Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thị Cúc sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Xuân Phúc sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khối Văn Tiến, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Vũ Tiến Tới.
Sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại bản Khằm, thị trấn Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.